Dự báo từ đêm nay trở đi, khối không khí lạnh bao trùm toàn bộ Bắc Bộ sẽ bước vào quá trình suy yếu.
Thời tiết trong 2 ngày tới tại phía Đông Bắc Bộ duy trì trạng thái tốt, không mưa, sáng sớm và sáng có sương mù nhẹ, ngày trời nắng.
Sang đến ngày 11 sẽ có mưa nhỏ nhưng chỉ tập trung về đêm và sáng sớm, sau đó sẽ chuyển nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới hầu như không quá mức 25 độ.
Phía Tây Bắc Bộ trong vòng 3 ngày tới duy trì thời tiết tốt, không mưa, trưa chiều trời nắng do không khí lạnh suy yếu và ảnh hưởng của trường phân kỳ gió ở mực khí quyển trên cao.
Sáng sớm có sương mù nhẹ, nhiệt độ cao nhất sẽ là từ 23 đến 26 độ trong ngày mai, sau đó tăng lên mức 24 đến 27 độ trong 2 ngày kế tiếp.
Riêng các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và Sơn La có nơi lên tới 28 ba mươi một độ.
Không khí lạnh suy yếu nên mưa ở miền Trung được dự báo cũng sẽ giảm nhanh.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong vòng 3 ngày tới sẽ tiếp tục không có mưa, ngày trời nắng.
Riêng tại khu vực Thanh Hóa và Nghệ An, ngày mùng 10 và ngày 11 sẽ có xuống nhiều mây hơn và có sương mù về đêm và sáng.
Nhiệt độ các tỉnh thành miền Trung sẽ có xuống nhích dần, cao nhất trong ngày mai là từ 22 cho đến 25 độ, sau đó sẽ tăng cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ trong 2 ngày tới cũng có xuống tăng nhẹ.
Giao động từ 29 đến 32 độ, sau đó giảm về mức 27 đến 30 độ trong ngày 11.
Riêng khu vực Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên trong vòng 3 ngày tới, nhìn chung là sẽ không có mưa, ban ngày trời nắng nhiều và nhiệt độ vẫn ở ngưỡng cao.
Cao nhất trong ngày mai sẽ phổ biến là 29 ba mươi hai độ, cục bộ có nơi cao hơn, sau đó tăng lên mức 30 ba mươi ba độ trong ngày mùng 10 và ngày 11.
Còn ở Nam Bộ, thời tiết phổ biến là nắng nhiều với nhiệt độ khá cao.
Chạm ngưỡng nắng nóng nhẹ, buổi trưa đạt 32 ba mươi 35 độ, riêng ở miền Đông đạt ngưỡng nắng nóng với nhiệt độ dao động từ 35 cho đến 36 độ, có nơi cao hơn.